Vừa qua có một số thông tin chưa chính xác cho rằng huyện Sóc Sơn đã thực hiện đền bù cho người dân của ba xã Nam Sơn, Hồng Kỳ, Bắc Sơn.
Nằm trong vùng ảnh hưởng bán kính 500 m của khu liên hiệp xử lý chất thải Sóc Sơn, hay còn gọi là bãi rác Nam Sơn.
Khiến cho một số người dân hiểu lầm, gây khó khăn cho công tác giải phóng mặt bằng của bãi rác này.
Phía Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn cho biết là các hộ dân của ba xã kể trên chỉ có thể nhận được đền bù giải phóng mặt bằng trong quý 2 năm 2019.
Sau khi được Ubnd tp Hà Nội phê duyệt phương án chi trả.
Để thực hiện mốc thời gian trên, phía huyện Sóc Sơn đã yêu cầu các bộ phận liên quan tích cực vào cuộc theo thẩm quyền.
Đến nay riêng xã Nam Sơn đã kiểm đếm xong 100%, xã Hồng Kỳ cơ bản xong, còn xã Bắc Sơn kiểm đếm muộn hơn, đạt 70% kế hoạch.
Trong tháng 4 năm 2019, dự kiến có khoảng 300 hộ dân có nguồn gốc đất rõ ràng, đảm bảo các thủ tục pháp lý theo quy định.
Được Ủy ban nhân dân xã.
Xác nhận, Phòng Tài nguyên và Môi trường thẩm định sẽ được Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn duyệt phương án thực hiện đền bù, bồi thường giải phóng mặt bằng theo thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn giao phòng Tài nguyên và Môi trường sẽ thẩm định nguồn gốc đất, phòng Tài chính thẩm định về giá.
Trên cơ sở phương án được duyệt, Ủy ban nhân dân huyện sẽ báo cáo thành phố đề nghị hỗ trợ tiền thông qua quỹ đầu tư phát triển thành phố để chi trả cho người dân.
Sau khi nhận tiền đền bù giải phóng mặt bằng khỏi khu vực bán kính 500 m, người dân có thể mua đất ở khu tái định cư do huyện bố trí hoặc tìm chỗ ở mới theo nhu cầu.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn, với 1.100 hộ dân của ba xã kể trên bị di rời giải phóng mặt bằng khỏi vùng ảnh hưởng môi trường bán kính 500 m tại khu liên hiệp xử lý chất thải Sóc Sơn, dự kiến sẽ được nhận tiền đền bù khoảng 3.400 tỷ đồng.